Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, sau 3 tháng hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh, đến nay lực lượng chi viện cũng đang rút dần.
Trở về địa phương muộn nhất trước ngày 15 tháng 10.
Theo nhiều chuyên gia, việc hàng nghìn cán bộ nhân viên y tế chi viện lần lượt rút về.
Có thể tạo khó khăn bước đầu cho y tế thành phố.
Vậy trước tình trạng này, tp hcm sẽ điều trị bệnh nhân COVID-19 như thế nào?
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Cao điểm ở thành phố Hồ Chí Minh có đến 36.000 ca bệnh tại các cơ sở cần điều trị.
Để hỗ trợ cho thành phố, Bộ Y tế đã huy động lực lượng hơn 6.700 y bác sĩ.
và các lực lượng khác để hỗ trợ tp hcm.
Và kể từ đầu tháng 7 đến nay, tp hcm thực hiện lấy mẫu xét nghiệm, tiêm vaccine.
Trạm y tế lưu động và điều trị tốt hơn nhờ sự hỗ trợ từ lực lượng tri viện của địa phương.
Trung ương. Tuy nhiên, hiện số ca bệnh giảm, số ca khỏi gấp nhiều lần số nhập viện.
Thành phố đã chuyển đổi công năng một số bệnh viện giã chiến thu dung và cơ sở điều trị.
Để phù hợp với tình hình mới.
Việc rút lực lượng chi viện theo chỉ đạo của Bộ Y tế là đúng theo diễn biến dịch bệnh của thành phố.
Dựa theo tình hình thực tế này, sau 3 tháng trì viện, ngày 6 tháng 10, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Trưởng bộ phận đặc biệt hỗ trợ chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại tp hcm.
Đề xuất chậm nhất trước ngày 15 tháng 10, các đoàn tri viện này sẽ rút quân và trở về địa phương.
Theo các chuyên gia, hàng nghìn cán bộ, nhân viên y tế tri viện lần lượt rút về.
Có thể tạo khó khăn bước đầu cho y tế thành phố, song hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh có thể chủ động được.
Không rút toàn bộ bệnh viện tuyến trung ương.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, việc rút lực lượng chi viện từ các địa phương.
Và bệnh viện bộ, ngành trung ương khỏi thành phố đã được lãnh đạo.
Tp hcm tính toán kỹ lưỡng. Theo ông, Sở Y tế tp hcm đã có kế hoạch tái cơ cấu hệ thống.
Các tầng điều trị dựa trên số lượng bệnh nhân, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Do đó, việc rút quân chi viện cũng sẽ không tạo khoảng trống cho y tế thành phố.
Theo Thứ trưởng Sơn, trong giai đoạn hiện nay, thành phố có thể đủ sức đảm đương việc cách ly.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng. Ông cũng cho biết không phải tất cả bệnh viện trực thuộc.
Bộ Y tế đều đồng loạt rút quân.
Bệnh viện Chợ Giấy, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm đóng trên địa bàn thành phố.
Vẫn sẽ tiếp tục hỗ trợ công tác điều trị.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 tp Thủ Đức do Bệnh viện Chợ Giấy vận hành vẫn tiếp tục hoạt động bình thường.
Bên cạnh đó, các trung tâm hồi sức người bệnh COVID-19 do Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Hiếu nghị Việt Đức Hà Nội và Bệnh viện Trung ương Huế sẽ được tái cơ cấu.
Khi nhân lực có kế hoạch cấp rút dần dần.
Tp hcm sẽ có kế hoạch đưa bệnh viện của thành phố tiếp quản các trung tâm này.
Liên quan đến việc lực lượng chi viện sẽ rút quân khỏi thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 10 này.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cũng cho biết, đây là tình huống đã được chuẩn bị từ trước.
Tại họp báo cung cấp thông tin dịch COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh mới đây, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết, thành phố đã chuẩn bị từ rất lâu cho tình huống lực lượng chi viện rút quân.
Bà nói, ngành y tế sẽ củng cố chất lượng điều trị các hệ thống, đảm bảo tối thiểu 900 giường hồi sức.
ICU, có đủ máy thở, monitor và 3.000 giường thở oxy để đáp ứng các tiêu chí của Bộ Y tế.
Cùng đó, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm, thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp HCM cho biết.
Tình hình dịch tại tp hcm đã có nhiều diễn biến khả quan. Do đó, ông tin tưởng thành phố có đủ năng lực.
Và chủ động công tác điều trị, ngay cả khi lực lượng chi viện từ các địa.
Phương và Bộ Y tế rút quân, ông nói. Tôi dự đoán số ca mắc tại thành phố sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới, tỷ lệ bệnh nhân nặng cũng giảm dần.
Theo bác sĩ Trương Hiếu Khanh, thời gian đầu, việc ứ đọng số mẫu xét nghiệm lớn khiến công tác truy vết chậm hơn.
Tốc độ lây lan của dịch bệnh, đối tượng nguy cơ cao bị COVID-19 tấn công, dẫn đến quá tải giường oxy.
Ngành y tế thành phố cũng vì thế trở tay không kịp.
Theo đó, bác sĩ dự đoán, yếu tố quan trọng khác.
Giúp thành phố Hồ Chí Minh đủ năng lực y tế, đó là mạng lưới tổ chức chăm sóc F0 cộng đồng và mạng lưới đội hồi sức cấp cứu. Khi tình hình ổn định hơn, có thể thành phố Hồ Chí Minh sẽ cần phải chi viện nhân lực để hỗ trợ các địa phương khác, nhất là miền Tây trước khi nguy cơ dịch bùng phát. Thành phố Hồ Chí Minh cần xây dựng năng lực y tế cơ sở. Giáo sư Nguyễn Quang Tuấn, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết.
Thời gian qua, song song việc hỗ trợ thành phố trong công tác điều trị.
Các chuyên gia của bệnh viện cũng tích cực khai giảng các lớp đào tạo liên tục cho y bác sĩ của các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Bạch Mai được Bộ Y tế giao hỗ trợ 10 bệnh viện vệ tinh trên địa bàn thành phố, giáo sư Tuấn chia sẻ.
Sau đợt dịch này, trình độ chuyên môn của đội ngũ y tế tp hcm cũng được cải thiện hơn rất nhiều qua kinh nghiệm thực tiễn cũng như qua công tác đào tạo.
Điều này giúp chúng ta có tâm thế khi điều trị các bệnh nhân thông thường một cách tự tin nhất.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Để củng cố năng lực y tế trong cách ly, điều trị COVID-19, điều cần thiết nhất đó là thành phố đẩy mạnh củng cố mạng lưới y tế cơ sở.
Ông lý giải, mạng lưới y tế cơ sở là yếu tố quan trọng trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Chuyên gia Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, thành phố có dân số rất đông, thậm chí một xã, phường, thị trấn cũng có mật độ dân số rất cao.
Do đó, việc phân bổ nhân lực y tế phải dựa trên tổng số dân số, chứ không thể dựa vào đơn vị hành chính.
Ví dụ như chỉ cần số lượng F0 đạt 150 ca trên 1 triệu dân trên một tuần theo ngưỡng của Bộ Y tế, lực lượng cán bộ tại tuyến xã, phường, thị trấn khó đáp ứng được.
Bên cạnh đó, thành phố cần tăng cường hệ thống giám sát dịch tễ lên mức cao hơn, theo dõi diễn biến dịch thường xuyên để đáp ứng chủ động với sự thay đổi của tình hình.
Song song đó, thành phố vẫn tiếp tục tích cực đẩy mạnh tiêm đủ hai.
Mũi vaccine cho người dân trong thời gian tới.
Trước đó, trong báo cáo tập hợp các góp ý của chuyên gia về giải pháp trong phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế trên địa bàn của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày 17 tháng
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hệ thống y tế cơ sở.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng mạng lưới bác sĩ gia đình là mạng lưới y tế cơ sở tốt nhất, giải quyết quá tải cho các bệnh viện điều trị.
Do đó, biện pháp điều trị đặc biệt quá tải của ngành y tế là xây dựng mạng lưới.
Bác sĩ gia đình.
Thưa quý vị, cũng trong buổi họp báo định kỳ về công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau những thống kê cho thấy, hiện nay dịch bệnh tại thành phố đang kiểm soát tốt, với những dấu hiệu đáng mừng trong thời gian dài.
Trước đó phải căng mình đấu tranh với đại dịch COVID-19. Tín hiệu ấy đã được thể hiện rất rõ qua những con số cụ thể.
Điều phải nhắc đến nhất trong thời điểm hiện nay là số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh trong thời điểm này đang cho thấy tín hiệu khả quan về COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế cho biết.
Từ 17 h ngày 6 tháng 10 đến 17 h ngày 7 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.150 ca nhiễm mới.
Trong đó, số ca nhiễm ở tp hcm là 1.730, giảm 230 ca so với ngày trước đó.
Bên cạnh số ca nhiễm giảm dần thì số ca bệnh nặng đang thở máy tại tp hcm ngày càng giảm mạnh.
Cụ thể, ngày 3 tháng 10 có 724 trường hợp, đến ngày 6 tháng 10 còn 631 trường hợp.
Đối với bệnh nhân phải đặt ECMO, ngày 2 tháng 10 có 19 trường hợp.
Trong các ngày mùng 3, 4, 5, mùng 6 tháng 10, mỗi ngày có 18 trường hợp.
Số bệnh nhân nhập viện tiếp tục thấp hơn số bệnh nhân xuất viện trong những ngày qua.
Cụ thể, ngày 3 tháng 10, có 1.449 người nhập viện, 2.743 bệnh nhân xuất viện.
Đến ngày 6 tháng 10, có 1.206 người nhập viện, 2.740 xuất viện.
Số ca tử vong những ngày gần đây liên tục dưới hai con số. Ngày 6.
Thành phố có 92 trường hợp tử vong.
Tổng số tử vong cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 15.525.
Thành phố đang điều trị 20.905 bệnh nhân, trong đó có 1.735 trẻ dưới 16 tuổi.
Đáng chú ý, đến mùng 6 tháng 10, Thành phố Hồ Chí Minh đã có 19 quận huyện và thành phố Thủ Đức được đề nghị kiểm soát được dịch bệnh.
Điều này cho thấy dịch bệnh đang được tp hcm kiểm soát rất tốt.
Trước tình hình quân chi viện rút, mặc dù sẽ là khó khăn với thành phố.
Tuy nhiên, với sức đồng lòng của nhân dân với chính quyền.
Chắc chắn tp hcm sẽ tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ, đưa người dân trở lại cuộc sống bình thường.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
đến quý vị trong các thời gian sớm nhất.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kính chào và hẹn gặp lại.